Liên quan đến vụ án có 3 người trong một gia đình tử vong tại Cà Mau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hoàng Lên.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 23 h ngày 4 tháng 4, đối tượng Nguyễn Hoàng Lên và vợ là chị Trần Thị Mông Tuyền.
Trú tại thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân đã cự cãi và xô xát.
Nguyên nhân do chị Tuyền đòi chia tay nhưng Lên không đồng ý.
Khi thấy hai bên xô xát, bà Nguyễn Ngọc Xứng là mẹ của chị Tuyền ra can ngăn thì đã bị Lên dùng xà beng đánh tử vong.
Hoảng sợ, chị Tuyền bỏ chạy và bị Lên đuổi theo dùng xà beng đánh tử vong.
Và lúc này con riêng của chị Tuyền 6 tuổi thấy vụ việc nên khóc lớn thì cũng bị lên đánh tử vong.
Sau khi gây án, khoảng 5 giờ ngày 5 tháng 4, đối tượng cắt cổ tự tử nhưng được lực lượng chức năng đến hiện trường phát hiện và đưa đi cấp cứu.
Sau thời gian điều trị, đối tượng đã tỉnh táo và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.